Với hai bàn tay trắng và lòng quyết tâm sẽ làm bất cứ việc gì để sống và để đi.
Người đã tìm ra con đường giải phóng dân tộc Việt Nam khỏi áp bức nô lệ, con đường cách mạng vô sản.
Tháng 7 năm 1920, khi đọc được luận cương của Lenin về vấn đề dân tộc và vấn đề thuộc địa.
Nguyễn Tất Thành khi ấy đã lấy tên là Nguyễn Ái Quốc, vui mừng đến phát khóc.
Hỡi đồng bào bị đọa đầy đau khổ.
Đây là cái cần thiết cho chúng ta. Đây là con đường giải phóng chúng ta.
Sau nhiều năm chuẩn bị những tiền đề về chính trị, tư tưởng và tổ chức cho sự ra đời của một đảng cách mạng tiền phong.
Của giai cấp công nhân Việt Nam, ngày 28 tháng 1 năm 1941, Nguyễn Ái Quốc về nước.
Mảnh đất Pác Bó, Cao Bằng được người chọn làm nơi đặt cơ quan chỉ đạo phong trào cách mạng.
Và tiếp tục tạo ra những nhân tố quan trọng, cần thiết để đưa cách mạng đến thành công.
Năm 1944, cũng tại Cao Bằng, người đã chỉ thị thành lập đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Theo chỉ thị của Bác là ngày 22 tháng 12 năm 1944 đó, là khoảng 5 giờ chiều.
Trong cái không khí lạnh lẽo là của cái rừng Đại Ngàn thuộc hai tổng Trần Hưng Đạo, Hoàng Hoa Thám, thì cái lễ thành lập đội Việt Nam.

Đội quân chủ lực.
Ra đời trong phong trào cách mạng, đội quân chủ lực đầu tiên của chúng ta thiếu thốn trăm bề.
Nhưng tin vào sự lãnh đạo của Đảng, sự đoàn kết của toàn dân đứng lên giành độc lập cho dân tộc.
Đội quân này đã không ngừng phát triển và lớn mạnh.
Tạo tiền đề cho sự thành công của cách mạng, của con đường giải phóng đất nước.
Có thể nói từ ngày 28 tháng 1 vào mùa xuân năm 1975.
Ngày Bác Hồ trở về nước.
Đảng ta và phong trào cách mạng do Bác trực tiếp chỉ đạo mới thật sự đạt được những thành công quan trọng.
Dẫn đến chiến thắng của cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm.
Giành chính quyền về tay nhân dân, thành lập nên một nước Việt Nam.